Thời điểm này, các hoạt động thương mại dịch vụ tại nhiều địa phương trong cả nước đang rất nhộn nhịp vì người tiêu dùng bắt đầu mua sắm Tết.
Từ siêu thị, cửa hàng tiện ích, các chợ quê, các cơ sở sản xuất và phân phối đã chuẩn bị sẵn sàng nguồn hàng hóa phục vụ nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng với số lượng lớn.
Qua ghi nhận thực tế tại Long An, nguồn hàng hóa từ siêu thị, cửa hàng tiện ích, các chợ quê, các cơ sở sản xuất và phân phối đang rất dồi dào với giá ổn định và hợp lý.
Để tránh tình trạng thiếu hụt hàng sốt giá, Sở Công Thương Long An đã yêu cầu các đơn vị kinh doanh thương mại chủ lực trên địa bàn tỉnh như hệ thống siêu thị Co.op Mart, Công ty Cổ phần Thương mại và Xuất nhập khẩu Long An, Công ty Xăng dầu Long An xây dựng phương án dự trữ hàng hóa thiết yếu và cam kết sẽ đáp ứng đủ cho nhu cầu của người tiêu dùng.
Mặt hàng thịt lợn dự báo sẽ thiếu hụt hàng và đã được Co.opmart Tân An chuẩn bị nguồn hàng tương đối lớn, đáp ứng được nhu cầu người tiêu dùng với khoảng 2,5 tấn một ngày.
Công ty xăng dầu Long An dự trữ hơn 13 triệu mét khối xăng dầu phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.